Thảo Ngân xin kính chào quý vị khán giả đang lắng nghe podcast của báo Sức khỏe và Đời Sống.
Trong số ra hôm nay, chúng ta lại cùng nhau tìm hiểu về những liệu pháp chữa lành thú vị.
Chúng ta đang sống trong thời đại của tiện nghi và lợi ích, nhưng kèm theo đó là những khó khăn phải đối diện.
Đó là sự áp lực, là sự căng thẳng kéo dài.
Khi không biết cách cân bằng, những áp lực này sẽ ngày càng trở nên tồi tệ và làm cho cuộc sống của mình bị đảo lộn.
Và khi ấy, nhiều người sẽ tìm kiếm một liệu pháp cân bằng giữa công việc, học tập và trạng thái cảm xúc.
Một trong số những liệu pháp mới đó là yoga chữa lành.
Trong thực tế, chúng ta có xu hướng xem các bệnh về thể chất của mình như một điều gì đó xảy ra từ bên ngoài và thường là đột ngột xảy đến.
Thật ra thì không phải vậy.
Bệnh tật luôn âm thầm tồn tại.
Khi bệnh tật xảy đến, nó là một lời cảnh tỉnh, một bài học về bản thân và là cơ hội để chúng ta tự thay đổi chính mình.
Con đường sâu hơn để chữa lành với yoga cho chúng ta thấy được yếu tố bên trong luôn hiện hữu nhưng lại thường không được nhận thấy và bị hiểu lầm.
Nói tới đây, nhiều người sẽ đặt ra câu hỏi, vậy yoga chữa lành là gì?
Tác dụng như thế nào?
Và yoga chữa lành có điểm gì khác biệt so với các loại hình yoga khác?
Vậy thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu ngay bây giờ nhé!
Yoga chữa lành là một phương pháp sử dụng nguyên tắc điều hòa, giải quyết các vấn đề về tinh thần, thể chất.
Sự kết hợp giữa các bài tập yoga với nhịp thở và thiền định giúp cho phương pháp yoga chữa lành phù hợp với từng cá nhân cụ thể.
đây là phương pháp chữa lành mang lại rất nhiều lợi ích cho sức khỏe thể chất sức khỏe tinh thần

Phương pháp tập luyện yoga chữa lành, ngoài tác dụng cân bằng thân, tâm, trí, cải thiện chất lượng cuộc sống, còn mang đến rất nhiều lợi ích cho tình trạng sức khỏe tinh thần và thể chất của người tập luyện.
Việc thường xuyên tập luyện yoga chữa lành, bạn sẽ có một trạng thái tinh thần thoải mái, thư giãn. Đồng thời các bài tập yoga cũng giúp bạn giảm cân vô cùng hiệu quả.
Lượng mỡ dư thừa trong cơ thể sẽ biến mất, thay vào đó là một cơ thể săn chắc, tràn đầy sức sống.
Khi duy trì và thực hiện phương pháp này đều đặn, cũng là cách để kiểm soát hiệu quả cân nặng của bản thân.
Khi tập luyện yoga thường xuyên, hệ thống miễn dịch của cơ thể cũng trở nên khỏe mạnh hơn.
Sự kết hợp giữa nhịp thở và các động tác tập luyện trong yoga sẽ giúp hệ thống tim mạch hoạt động tốt hơn, giữ ổn định huyết áp và xương khớp cũng chắc khỏe hơn.
Sau các bài tập luyện yoga, cơ thể sẽ cần nghỉ ngơi để phục hồi. Nhờ vậy mà khả năng đi vào giấc ngủ cũng sẽ nhanh hơn, giấc ngủ được sâu hơn.
Khi chất lượng giấc ngủ tăng lên, cơ thể mình sẽ thấy khỏe khoắn, thoải mái và chất lượng cuộc sống cũng vì vậy mà cải thiện đáng kể.
Và khi tập luyện phương pháp yoga chữa lành, bạn cũng sẽ nhận thức rõ hơn về bản thân mình, loại bỏ những suy nghĩ tiêu cực, phủ nhận bản thân.
Thay vào đó, cuộc sống của chúng ta sẽ trở nên tốt đẹp và an nhiên.
So với các loại hình yoga khác, tập luyện yoga chữa lành chính là phương pháp dành cho những đối tượng cá nhân là chủ yếu, giúp làm dịu đi những tổn thương trong tâm hồn, cải thiện được sức khỏe bên ngoài thể chất.
Một vài điểm khác biệt của phương thức yoga chữa lành, cụ thể như triết lý, cách thức tiếp cận, sự khác biệt về nhận thức, khác biệt về hệ thống vật lý hay tâm lý.
Về triết lý, phương pháp yoga chữa lành xuất hiện dựa trên nền tảng triết lý, sự cấu thành tạo nên con người là kết hợp giữa tâm hồn và thân xác.
Vì vậy, các bài tập luyện của phương pháp này cũng hướng đến việc chữa lành cho cơ thể bằng cách kết hợp hài hòa giữa nhịp thở và các bài thiền định.
Với cách thức tiếp cận của yoga chữa lành so với các loại hình yoga phổ biến khác có sự khác biệt rõ rệt.
Yoga.
Chữa lành ngoài khả năng hỗ trợ giúp phục hồi những tổn thương về tinh thần và thể chất, nó còn có thể ngăn ngừa sự tái phát trở lại của những chứng bệnh này.
Tiếp đến là sự khác biệt về nhận thức.
Các bài tập luyện trong phương pháp yoga chữa lành, ngoài tác dụng cải thiện sức khỏe thể chất ra, thì các bài thiền được thực hiện xuyên suốt trong quá trình luyện tập.
Cũng sẽ giúp bạn nhận thức được cuộc sống, giá trị của bản thân để loại bỏ đi những tiêu cực, để loại bỏ được những suy nghĩ tiêu cực.
chữa lành tổn thương trong tâm hồn.
Sự khác biệt về hệ thống vật lý, có rất nhiều căn bệnh xuất hiện với nguyên nhân chính là do sự tắc nghẽn của nguồn năng lượng trong cơ thể.
Phương pháp yoga chữa lành có tác dụng khơi thông năng lượng, do đó các loại bệnh tật cũng được cải thiện và ngăn ngừa hiệu quả.
Tiếp đó là khác biệt về hệ thống tâm lý.
Những biến động bất thường của tâm lý con người cũng là nguyên nhân chính gây ra nhiều loại bệnh tật.
Các bài tập trong phương pháp yoga chữa lành.
Sẽ hỗ trợ loại bỏ những cản trở tâm lý này để giúp cho tinh thần được thư giãn, thoải mái, hạn chế được sự xuất hiện của những bệnh về tâm lý.
Để tập được yoga chữa lành, chúng ta có thể lựa chọn tập yoga ngoài trời, sẽ kết nối mình với thiên nhiên, giúp cơ thể sản sinh hormone hạnh phúc và thêm yêu đời.
Một khi cơ thể khỏe mạnh, tinh thần khỏe mạnh, bạn sẽ luôn trẻ trung và tràn đầy sinh lực.
Gần đây, nhiều nghiên cứu khoa học đã chỉ ra rằng.
Hòa mình vào thiên nhiên sẽ giúp con người chữa lành thân, tâm, trí.
Dù đi bộ quanh đồng cỏ, công viên hay cắm trại trong rừng hoặc chèo thuyền trên hồ, tất cả sẽ giúp con người kết nối với thiên nhiên.
Yoga chữa lành ở ngoài trời sẽ giúp con người xóa bỏ ranh giới với thiên nhiên.
Bằng cách tập trung vào cơ thể, hơi thở, tâm trí, mỗi người chúng ta sẽ tạo ra một kết nối đặc biệt bên trong chính mình với thế giới bên ngoài.
Hãy tưởng tượng.
Bạn đang đi vòng quanh con đường mòn rợp bóng cây, dừng lại bên dưới tán lá, tĩnh tại bên trong mình và thực hành động tác yoga nhẹ nhàng.
Giang tay rộng, hướng mặt, hít lấy bầu không khí trong lành.
Bạn sẽ thấy các cơ liên sườn như giãn ra, dung tích phổi tăng lên, cơ thể mình sẽ chứa đầy không khí.
Giàu chất phytoxin, một chất kháng sinh tự nhiên giúp cơ thể thêm sức sống.
Hoặc là thực hành thiền yoga trên bãi biển, trên một chiếc thuyền kayak.
Giữa hồ, làn gió lay qua mặt nước mát lạnh sẽ kết nối chúng ta với thiên nhiên.
Thiền trong một thế giới không có sự xô bồ của cuộc sống và cả màn hình điện thoại hay máy tính nữa.
Ánh sáng tự nhiên chính là liều thuốc giải hoàn hảo cho màn hình điện thoại.
Tương tự, đôi tai của chúng ta cũng có thể cảm nhận được âm thanh nhẹ nhàng từ thiên nhiên.
Từ đó nuôi dưỡng các giác quan, nuôi dưỡng tâm hồn bằng một bản giao hưởng của tiếng gió thổi, tiếng cỏ cây.
Và chim thú.
Hơn nữa, màu xanh lá cây có tác dụng giảm căng thẳng.
Việc chuyển đổi từ phòng tập yoga trong nhà sang ngoài trời cũng có thể khơi dậy trạng thái vui tươi.
Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng vui tươi giúp giảm căng thẳng, khơi dậy khả năng sáng tạo.
Hình thành đường dẫn truyền thần kinh mới, nuôi dưỡng sự kết nối và sự đồng cảm.
Vừa rồi là những thông tin và gợi ý của Thảo Ngân dành cho quý vị khán giả.
Hãy cứ bắt đầu bộ môn mới này.
Biết đâu cuộc sống sẽ.
Bớt áp lực, bớt căng thẳng, được cân bằng nhiều hơn.
Cảm ơn quý vị đã nghe tới đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.